Bắt đầu tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả đối với 100% thủ tục hành chính lĩnh vực hàng không tại bộ phận một cửa. Hiện nay đã có 36 thủ tục hành chính hàng không thuộc thẩm quyền giải quyết của Bộ Giao thông Vận tải được tiếp nhận và trả kết quả tại bộ phận một cửa Cục Hàng không Việt Nam từ ngày 8 tháng 7 năm 2019. 58 thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền giải quyết của Bộ Giao thông Vận tải được tiếp nhận và trả kết quả tại bộ phận một cửa Cục Hàng không Việt Nam từ ngày 1 tháng 12 năm 2020.
Việc tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả thủ tục hành chính về lĩnh vực hàng không.
Tại các cảng vụ hàng không chưa thực hiện tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả tại bộ phận một cửa.
Trường hợp có sự thay đổi, Cục Hàng không Việt Nam sẽ có văn bản hướng dẫn riêng.
Lại một vụ tai nạn đường sắt vừa mới xảy ra sáng qua tại tỉnh Bắc Giang.
Do thiếu quan sát, một chiếc xe ô tô đã bị húc văng do cố băng qua đường.
Mặc cho tín hiệu tàu hỏa đang cảnh báo.
Theo camera ghi lại, vụ tai nạn xảy ra vào lúc 8 h 40 phút ngày 30 tháng 11.
Tại xã Quang Châu, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Thời điểm nói trên, chiếc xe ô tô đã không quan sát khi đi qua đường dây.
Đúng lúc này thì đoàn tàu hỏa đi tới, tông chiếc xe văng xa hàng trăm mét.
Được biết, tai nạn xảy ra khiến cho lái xe và người ngồi trong bị thương rất nặng.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ.